Đến hết ngày 10 tháng 6, bệnh dịch tả lợn châu Phi tại Tuyên Quang đã xảy ra ở 208 hộ thuộc 6 huyện thành phố.
Số lợn buộc phải tiêu hủy gần 3.000 con với tổng trọng lượng gần 170 tấn lợn hơi.
Nhằm giảm áp lực dịch bệnh lây lan, hạn chế thấp nhất thiệt hại cho người chăn nuôi và ngân sách nhà nước.
Giảm ô nhiễm môi trường, tỉnh Tuyên Quang đang tích cực triển khai nhiều giải pháp.
Tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố tiếp tục tập trung triển khai đồng bộ.
Quyết liệt các biện pháp phòng chống, khống chế bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Quản lý tốt hoạt động của các cơ sở giết mổ tập trung.
Làm tốt công tác vệ sinh tiêu độc khử trùng chuồng trại và dụng cụ chăn nuôi.
Áp dụng triệt đề, đồng bộ các biện pháp phòng chống, khống chế dịch bệnh tại chỗ.
Ngay từ chuồng nuôi, hộ chăn nuôi, cơ sở kinh doanh.
Ra soát thống kê số lượng lợn thịt khỏe mạnh đến kỳ xuất bán.
Lập danh sách các cơ sở giết mổ đủ điều kiện thực hiện giết mổ.
Cung cấp thịt lợn an toàn cho người tiêu dùng, hỗ trợ tìm kiếm thị trường tiêu thụ. Chúng tôi đều có dấu kiểm dịch của thú y đây. Đấy, cho nên là bà con cứ yên tâm đi, thú y người ta đã đóng dấu, người ta kiểm dịch hàng ngày. Thường xuyên là chúng tôi đi đến các cái hộ giết mổ là từ chiều.
Trước để kiểm tra những con gia súc gia cầm khỏe mạnh mới được phép giết mổ, và trước, trong và sau khi giết mổ thì chúng tôi cũng đều là đến để kiểm tra kiểm soát hết theo đúng theo thông tư 09 của Thủ tướng Chính phủ. Tổng đàn lợn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang hiện có khoảng 535.000 con.
Trong đó có khoảng 130 con đến kỳ xuất bán.
Nếu số lượng lợn đến kỳ xuất bán trên không được sớm tiêu thụ.
Nguy cơ lây lan nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi rất lớn, dẫn đến phải tiêu hủy theo quy định.
Đây sẽ là thiệt hại rất lớn cho người chăn nuôi trên địa bàn tỉnh.